Theo đài NBC News, tổng số ca tử vong vì COVID-19 tại Mỹ đã vượt mốc 1 triệu ca vào ngày 4 tháng 5.
Cột mốc này tương đương với dân số của thành phố San Jose, bang California.
Được thiết lập với tốc độ đáng kinh ngạc, 27 tháng sau khi Mỹ thông báo ca nhiễm đầu tiên.
Số ca tử vong vì COVID-19 hàng ngày tại Mỹ đã thấp hơn nhiều trong những tuần gần đây.
Còn khoảng 360 ca một ngày.
Với 1 triệu ca tử vong, Mỹ hiện là quốc gia có số người thiệt mạng vì COVID-19 cao nhất thế giới.
Cao hơn nhiều so với quốc gia đứng thứ hai là Brazil, nơi đã ghi nhận hơn 660.000 ca.
Chuyên gia Christopher Murray của trường đại học Y khoa Washington, Mỹ khẳng định.
Số ca tử vong tại Mỹ vẫn đang tăng, còn lâu mới chấm dứt.
Nếu xét theo đầu người, Mỹ hiện đứng thứ 18 thế giới về số ca tử vong, trong khi Peru đứng đầu.
Dù vậy, 1 triệu bệnh nhân tử vong tại Mỹ từng là con số được phần lớn xem là không tưởng.
Ở giai đoạn đầu của đại dịch.
Với nhiều người, con số này là một minh chứng cho thấy Mỹ ứng phó khủng hoảng COVID-19 không hiệu quả.
Nico Montero, một cư dân 17 tuổi ở bang Pennsylvania nói.
Chúng ta đã có cơ hội trở thành một tấm gương sáng cho phần còn lại của thế giới.
Về cách ứng phó đại dịch, nhưng chúng ta đã không làm được.
Theo chuyên gia Robert Murphy của Viện Nghiên cứu Y tế Toàn cầu Mỹ.
Nhiều người từng nghĩ Mỹ có thể kiểm soát COVID-19 tốt hơn.
Ông Murphy nói, chúng ta phấn chấn khi vaccine được phát triển một cách nhanh chóng. Mọi người.
Sự nghĩ Mỹ có thể thoát khỏi đại dịch bằng vaccine.
Tuy nhiên, chúng tôi lại có những người thậm chí không chịu tiêm chủng.
Là một trong những nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất kể từ đầu đại dịch.
Covid-19 vẫn cho thấy mức độ nguy hiểm tại Mỹ khi những biện pháp phòng dịch quốc gia này áp dụng đang không có hiệu quả.